Hà Nội đi đầu trong phát triển nhà ở xã hội cho người thu nhập thấp nhưng vẫn còn thiếu.
Chưa đáp ứng được nhu cầu, chưa đạt được chỉ tiêu đã đề ra trong chiến lược phát triển nhà ở quốc gia.
Đây là một trong những nội dung được đưa ra tại hội nghị trực tuyến về nhà ở xã hội.
nhà ở cho công nhân. Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì hội nghị.
Tại hội nghị, những khó khăn trong việc xây dựng nhà ở xã hội đã được các đại biểu nêu lên.
Cụ thể, việc phối hợp giữa các bộ ngành chưa chặt chẽ, một số chính sách chưa được hướng dẫn.
Triển khai kịp thời, một số địa phương chưa quan tâm đúng mức đến phát triển nhà ở xã hội nên khó khăn.
Về quỹ đất. Bên cạnh đó, nguồn vốn đầu tư phát triển nhà ở chưa đa dạng và còn thiếu các định chế.
Tài chính tham gia hỗ trợ vốn cho phát triển nhà ở, đặc biệt là hỗ trợ cho người nghèo.
Người thu nhập thấp vay để mua và thuê nhà ở. Tính đến thời điểm hiện nay, đã có 3,7 triệu m2.
Nhà ở xã hội tại khu vực đô thị và khu công nghiệp trong tổng số 179 dự án, tương đương 71.
Căn hộ. Như vậy, so với chỉ tiêu số lượng nhà ở xã hội tại đô thị và khu công nghiệp đến.
Năm 2020 đã đề ra tại chiến lược phát triển nhà ở quốc gia thì mới giải quyết được khoảng 28.
Hội nghị đã tập trung thảo luận, bàn giải pháp nhằm đẩy mạnh phát triển nhà ở xã hội.
Trong đó quan tâm đến việc tạo quỹ đất và xây dựng các định chế tài chính hỗ trợ cho người nghèo.
Người thu nhập thấp vay để mua.